Vào lúc 5 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
May mặc Makalot Việt Nam có trụ sở tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Ngọn lửa bắt nguồn từ một phân xưởng trong nhà máy, sau đó lan ra chung quanh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 8 xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường để dập lửa, huy động công an và lực lượng dân quân.
Ở một số xã lân cận để tăng cường nhân lực hỗ trợ công tác chữa cháy.
Đám cháy cơ bản được khống chế, ngọn lửa đã thiêu dụi một nhà xưởng và máy móc.
Một số trang thiết bị, nguyên vật liệu bên trong nhưng rất may mắn không gây thiệt hại về người.